Kiên quyết không để diễn ra tình trạng người vô gia cư lang thang trên phố.
Trong ngày đầu tiên, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện siết chặt giãn cách xã hội với nguyên tắc.
Ai ở đâu, ở yên đó, hàng chục người vô gia cư lang thang cơ nhỡ, ăn xin.
Đã được lực lượng chức năng đưa về khu tập trung chăm sóc y tế và tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong những ngày thực hiện siết chặt giãn cách xã hội, đối với những người vô gia cư.
Cơ nhỡ khó khăn. Đây là đối tượng yếu thế, không đủ các điều kiện thực hiện các biện pháp 5K.
Nên cũng dễ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Ngành lao động thương binh và xã hội có trách nhiệm không để trường hợp này diễn ra trên đường phố.
trong những ngày thực hiện siết chặt giãn cách xã hội đối tượng yếu thế không đủ các điều kiện thực hiện các biện pháp năm k

Ngay trong ngày hôm qua, lực lượng công an đã đi dọc các tuyến đường, công viên, gầm cầu trên địa bàn.
Để tìm và đưa những người vô gia cư, lang thang cơ nhỡ, ăn xin về các khu tập trung chăm sóc y tế.
Đồng thời test nhanh kiểm tra sars cov hai và tiêm vaccine phòng covid mười chín.